hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra đã xử phạt 7 cơ sở vi phạm, đình chỉ hoạt động 5 cơ sở không đủ điều kiện kinh doanh. Trong quá trình kiểm tra, nhiều cơ sở biết tin đoàn kiểm tra đã tìm cách chống đối như đóng cửa hoặc bỏ mặc không có chủ cửa hàng, gây nhiều khó khăn cho công tác kiểm tra. Được biết, hoạt động thanh kiểm tra trên địa bàn Nghệ An sẽ tăng cường.